Cách mạng đã làm thay đổi vận mệnh của cả một dân tộc. Vâng, chúng tôi muốn nhắc đến Cách mạng tháng 8 năm 1945, một bước ngoặt vĩ đại trong lịch sử dân tộc, chấm dứt ách đô hộ hơn 80 năm của chủ nghĩa thực dân phát xít và lật đổ chế độ phong kiến.
Nhân dân ta từ thân phận nô lệ trở thành người làm chủ đất nước.
Bản tuyên ngôn độc lập mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc giữa quảng trường Ba Đình ngày 2 tháng 9 năm 1945 là dấu mốc đưa đất nước sang một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của độc lập tự do gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
3 phần tư thế kỷ trôi qua, nhưng sức sống mãnh liệt và giá trị thời đại của Cách mạng tháng 8 vẫn còn vẹn nguyên, là nguồn động lực để dân tộc ta kiên định con đường đi lên chủ nghĩa xã hội, cổ vũ cho phong trào giải phóng dân tộc của nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong cuộc tổng khởi nghĩa vào tháng 8 năm 1945, có thể thấy rõ vai trò mang tính quyết định của Đảng và của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong việc chớp thời cơ, lãnh đạo nhân dân giành chính quyền.
Đó là thực tế không thể phủ nhận.
Tuy nhiên, dưới con mắt thiển cận của những kẻ mang tư tưởng dân tộc cực đoan, trí thức giả danh như Trương Nhân Tuấn, Đoàn Xuân Lộc, Trần Tiến Đức, Vũ Thư Hiên và một số phần tử chống cộng lưu vong.
Chúng cố tình uốn lưỡi, xuyên tạc trắng trợn bối cảnh lịch sử và phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng cũng như tổ chức tiên phong là Việt Minh trong việc tập hợp, phát động quần chúng đồng loạt đứng lên giành chính quyền.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhìn lại sự kiện lịch sử vĩ đại này qua những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo, giảng viên cao cấp lý luận của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Vâng, trước hết xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo, trước khi Cách mạng tháng 8 nổ ra thì bối cảnh lịch sử trên thế giới và trong nước đang có những diễn biến như thế nào?